Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định khởi tố bị can Nguyễn Thị Kim Anh.
Trưởng đoàn thanh tra Bộ Xây dựng cùng hai thành viên trong đoàn để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Cụ thể, ngày 18 tháng 6, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can Nguyễn Thị Kim Anh.
Phó trưởng phòng phòng chống tham nhũng Bộ Xây dựng.
Tống đạt quyết định khởi tố bị can ông Đặng Hải Anh, chuyên viên phòng thanh tra xây dựng 2.
Và bà Nguyễn Thùy Linh, cán bộ phòng giám sát, kiểm tra và xử lý sau thanh tra, để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Bà Kim Anh là trưởng đoàn và ông Đặng Hải Anh, bà Nguyễn Thủy Linh là thành viên đoàn thanh tra của Bộ Xây dựng tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Các quyết định đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc phê chuẩn trong chiều nay.